Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Trương Bá Thiện.
Nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Chế biến Muối và Nông sản miền Trung về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian làm giám đốc công ty cổ phần chế biến muối và nông sản miền Trung.
Công ty có 52% vốn nhà nước, Trương Bá Thiện đã lợi dụng chức vụ quyền hạn là giám đốc.
Ký khống các hợp đồng kinh tế để rút tiền của công ty sử dụng vào mục đích cá nhân.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định Trương Bá Thiện đã tham ô số tiền 1,7 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Làm rõ vai trò và trách nhiệm của các cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.